Vào những ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, lực lượng canh giữ rừng tràm U Minh Hạ vui xuân đón Tết nhưng vẫn không quên nhiệm vụ canh giữ rừng được an toàn.
Ai cũng trong tâm thế sẵn sàng nhằm bảo vệ an toàn cho hàng chục nghìn hecta rừng tràm đang trong mùa khô hạn.
Thời điểm này đã và đang vào vụ thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Các đối tượng xấu cũng thường lợi dụng ngày Tết để chặt phá cây rừng, vào rừng ăn ong, bắt cá trái phép.
Nên nhiệm vụ canh giữ rừng luôn được lực lượng canh giữ rừng U Minh Hạ đặt lên hàng đầu.
Để bảo đảm cho anh em ăn Tết cùng gia đình, bạn bè, vào dịp này các đơn vị đều chia lực lượng thành nhiều ca trực luân phiên canh gác nghiêm ngặt.
Ngoài ra nữa thì đối với vai trò trách nhiệm của lãnh đạo của vườn quốc gia thì cũng quan tâm đến cái vấn đề.
Xuống kiểm tra rồi đôn đốc nhắc nhở cũng như là động viên anh em vui xuân đón Tết.
Trong cái mùa khô năm nay làm sao đảm bảo vui xuân đón Tết, không quên được cái nhiệm vụ.
để vui xuân đón tết
Quản lý bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng, đảm bảo quản lý chặt chẽ không để xảy ra cháy rừng trong cái mùa khô năm nay.
Và đặc biệt là ngay cái dịp Tết Nguyên Đán.
Không chỉ có lực lượng giữ rừng mà cả người dân cũng có ý thức rất cao trong việc giữ rừng trong những ngày vui xuân đón Tết.
Người dân trên đất lâm phần luôn nêu cao ý thức phối hợp với lực lượng quản lý bảo vệ phòng cháy chữa cháy rừng.
Cùng nhau ăn Tết, cùng nhau giữ rừng, bảo đảm cho cây rừng phát triển tốt.
Và không để kẻ xấu lợi dụng chặt phá cây rừng trước, trong và sau Tết.
Ý thức bà con cũng rất là cao về cái tinh thần mà công tác phòng chống cháy thì bà con là ủng hộ với công tác phối hợp rất là tốt đối với vườn quốc gia trong nhiều năm qua, mà đặc biệt là năm nay cũng như thế. Toàn tỉnh Cà Mau hiện có 43.000 ha rừng tràm, trong đó có 33.500 ha rừng sản xuất.
Để bảo vệ quản lý tốt những cánh rừng tràm, ngoài chính sách hỗ trợ theo quy định.
Vào dịp Tết hàng năm, lãnh đạo tỉnh Cà Mau luôn tổ chức họp mặt chúc Tết các đơn vị quản lý.
Bảo vệ rừng và tặng quà cho người dân sống trên lâm phần.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm khích lệ động viên tinh thần.
Để các đơn vị và người dân nêu cao trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.